Thưa quý vị, trong ngày 3 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh có thêm 2.778 bệnh nhân xuất viện.
Tổng số ca điều trị khỏi tính từ khi dịch bệnh bắt đầu là 43.751 trường hợp.
Còn trong ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh có thêm 2.365 ca nhiễm và không phát hiện ổ dịch mới.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC, trong ngày thành phố không phát hiện thêm ổ dịch mới.
Ổ dịch đang diễn tiến đang được khoanh vùng giám sát chặt.
Hiện thành phố đang điều trị 33.444 bệnh nhân dương tính, trong đó có 1.035 bệnh nhân nặng đang thở máy và 15 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Đánh giá tình hình dịch bệnh tại tp hcm đã có những chuyển biến tích cực.
Trong đó một phần là nhờ vào sự chung tay đồng hành của người dân thông qua các mô hình tự quản bảo vệ vùng xanh.
Để tiếp tục kéo giảm số ca mắc, mở rộng vùng xanh, mỗi người dân hãy tiếp tục thực hiện tốt các quy định của chỉ thị mười sáu.
Và các biện pháp tăng cường, khuyến cáo 5K của Bộ Y tế, quy định tại khu cách ly, khu phong tỏa, hạn chế tối đa tiếp xúc giữa người với người.
Trước đó, Bộ Y tế đã quyết định phân bổ theo gần 980.000 liều vaccine cho thành phố Hồ Chí Minh.
Nâng tổng số vaccine được cấp trong ba đợt phân bổ vaccine gần nhất lên đến 1 140.
Ngoài ra các viện, bệnh viện, đơn vị trung ương tại tp hcm cũng được cấp 40 liều trong các đợt này để tiêm cho người dân trên địa bàn.
Tính đến nay, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương được phân bổ nhiều nhất với 4 bảy.
Bao gồm cả số lượng vaccine phân bổ cho các viện, bệnh viện, đơn vị trung ương trên địa bàn với tỷ lệ phân bổ đạt 29.